Từ ngày 24 đến ngày 30 tháng 9, đoàn đại biểu của Đảng Cộng sản Việt Nam do đồng chí Phan Đình Trạc.
Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Nội chính Trung ương làm trưởng đoàn đã có chuyến thăm và làm việc tại Nhật Bản.
Trưởng ban Nội chính Trung ương Phan Đình Trạc đã gặp và trao đổi ý kiến với Phó Chủ tịch Đảng Dân Chủ Tự do Masahiko Komura.
Thường trực Ban Bí thư Đảng Cộng sản Nhật Bản Akira Koike, Bộ trưởng Bộ Tư pháp Yoko Kamikawa, Quốc vụ Khanh, Phó Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Nhật Bản Kazuyuki Nakane.
Lãnh đạo các chính đảng Nhật Bản đánh giá cao chuyến thăm của đoàn vào dịp kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Nhật Bản.
Khẳng định quan hệ hai nước đang phát triển tốt đẹp và bày tỏ mong muốn tăng cường quan hệ với Việt Nam, quan hệ với Đảng Cộng sản Việt Nam.
Trưởng ban Nội chính Trung ương Phan Đình Trạc bày tỏ vui mừng và đánh.
Giá cao sự phát triển mạnh mẽ, toàn diện và thực chất của quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng Việt Nam Nhật Bản.
Trao đổi về các biện pháp tăng cường quan hệ song phương và kêu gọi Nhật Bản tăng cường đầu tư vào Việt Nam.
Trong thời gian thăm Nhật Bản, đoàn cũng đã làm việc với Tòa án tối cao, Viện Công tố, Viện Nhân sự Quốc gia.
Cơ quan Cảnh sát Quốc gia Nhật Bản để tìm hiểu kinh nghiệm về phòng chống tham nhũng và cải cách tư pháp.
Phía Nhật Bản đã chia sẻ nhiều thông tin về thực hiện đạo đức công vụ, phòng ngừa tham nhũng, hoàn thiện hệ thống pháp luật.
Và khẳng định sẽ tích cực hỗ trợ nỗ lực của Việt Nam trong lĩnh vực này.